Kiến trúc sư tài ba người Italy Vittorio Gregotti, người thiết kế sân vận động Olympic mùa hè năm 1992 ở Barcelona, Tây Ban Nha, đã qua đời ở tuổi 92 do mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Truyền thông Italia đưa tin ông Gigotti qua đời tại một bệnh viện ở Milan sau một thời gian nhập viện điều trị COVID-19.
Sự ra đi của kiến trúc sư Gregotti là mất mát lớn với ngành kiến trúc thế giới.
Ông Vittorio Gregotti là tác giả thiết kế sân vận động Olympic mùa hè 1992 ở Barcelona, sân vận động Marassi ở Genoa sử dụng trong World Cup 1990 và nhà hát Opera Arcimboldi ở Milan, tác phẩm được ví là công trình của tương lai, trung tâm văn hóa Belém ở Bồ Đào Nha và nhà hát lớn ở Pháp.